Chuyển sang các tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, trong một thông báo đưa ra mới đây, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky khẳng định.
Ông sẵn sàng đàm phán với Nga. Tuyên bố trên được đưa ra hơn 2 tuần sau khi Nga tiến hành chiến dịch quân sự tại Ukraine.
Tổng thống Zelensky cho biết ông đã thực hiện hàng trăm cuộc trao đổi với lãnh đạo các nước.
Đưa ra cơ hội làm trung gian tổ chức một cuộc gặp với phía Nga.
Theo ông Zelensky, Kiev đã sẵn sàng ngồi vào bàn đàm phán, đồng thời cho rằng Jerusalem là một địa điểm.
Mang tính xây dựng để tổ chức các cuộc đàm phán ngừng bắn giữa Ukraine và Nga và Moscow không phản đối ý tưởng này.
Về phần mình, người phát ngôn Điện Kremlin thông báo tiến trình đàm phán giải quyết khủng hoảng giữa Nga và Ukraine.
Trước đó được tổ chức theo hình thức trực tiếp tại Belarus và đã tiếp diễn theo hình thức trực tuyến.
Trước đó, trong một cuộc hội đàm với người đồng cấp Belarus vào ngày 11 tháng 3.
Tổng thống Putin cho rằng đã có một số.
Tiến triển nhất định trong các cuộc đàm phán giữa Moscow và Kiev, nhưng không nêu chi tiết.
Theo người đứng đầu Điện Kremlin, các cuộc đàm phán vẫn tiếp tục trên cơ sở hàng ngày.